Phó Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Dẫn đầu đoàn công tác Trung ương kiểm tra công tác thi đua khen thưởng tại Tổng công ty Cao su Đồng Nai.
Phát biểu kết luận buổi kiểm tra, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh cho rằng năm 2019.
Dù diện tích trồng cây cao su, công nhân đều giảm, nhưng sản lượng, năng suất lao động và doanh thu.
Tổng công ty Cao su Đồng Nai vẫn tăng cao, đạt 26,6 triệu tấn mủ, tái cơ cấu lại hơn 800 hectare vườn cây.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đánh giá, cùng với hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tổng công ty đã luôn chú trọng công tác thi đua khen thưởng và đưa công tác này đi vào thực chất.
Góp phần nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả của doanh nghiệp.
Phó Chủ tịch nước lưu ý, Tổng công ty Cao su Đồng Nai cần tiếp tục chăm lo tốt hơn cho đời sống của người công nhân.
Đổi mới công nghệ nhằm tăng năng suất, chất lượng trong sản xuất, kinh doanh.